Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự 22 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị công bố quy hoạch.
Tỉnh Thừa Thiên Huế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và xúc tiến đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế.
Năm 2024. Dự hội nghị còn có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương, lãnh đạo các bộ ngành và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quyết định 1745 ngày 30 tháng 12 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tỉnh Thừa.
Thiên Huế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đặt mục tiêu tổng quát đến năm 2025, Thừa Thiên.
Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, đến năm 2030 là đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam.
Một trong những trung tâm lớn đặc sắc của khu vực Đông Nam Á về văn hóa, du lịch và y tế chuyên sâu.
Là một trong những trung tâm lớn của cả nước về khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo đa ngành.
Đa lĩnh vực, chất lượng cao, trung tâm kinh tế biển mạnh của cả nước, quốc phòng an ninh được bảo.
Đảm vững chắc, đời sống vật chất và tinh thần nhân dân được nâng cao. Tỉnh Thừa Thiên Huế đã.
Trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư đối với 11 dự án có.
Tổng số vốn gần 9.000 tỷ đồng, trao văn bản nghiên cứu cho 10 dự án với số vốn khoảng 120.000 tỷ đồng.
Trong các lĩnh vực hạ tầng, du lịch, cơ khí, năng lượng, logistics, nhà ở, giáo dục, y tế.
Dữ liệu số. Trao quyết định phê duyệt quy hoạch tỉnh Thừa Thiên Huế thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn.
Đến năm 2050, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh phát huy tiềm năng, cơ hội, lợi thế.
Riêng có, phát triển Thừa Thiên Huế trở thành đô thị có bản sắc, thông minh, thích ứng, xanh, sạch, đẹp.
An toàn và bền vững. Thủ tướng tin tưởng tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ sớm là thành phố trực thuộc Trung.
Trở thành đô thị di sản đặc trưng của Việt Nam, trung tâm kinh tế biển mạnh, trung tâm lớn.
Của cả nước về khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo, đời sống vật chất và tinh thần của người.
Dân đạt mức cao, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội vùng duyên hải Trung Bộ và cả nước.
Chiều nay ngày 6 tháng 4, trong chuyến công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Phạm Minh Chính và
Đoàn công tác của chính phủ đã khảo sát dự án thi công đường Nguyễn Hoàng và cầu mới vượt sông Hương.
Thăm Bệnh viện Trung ương Huế và dự lễ khánh thành nhà máy xử lý rác thải Phú Sơn.
Dự án đường Nguyễn Hoàng và cầu vượt sông Hương thuộc tuyến đường vành đai 3 là trục giao thông.
Chính, xuyên tâm vào thành phố, kết nối liên thông hai đô thị vệ tinh là thị xã Hương Trà.
Hương Thủy với thành phố Huế. Dự án với tổng mức đầu tư hơn 2.281 tỷ đồng từ ngân sách trung.
Ương và ngân sách địa phương.
Dự án khởi công cuối năm 2022 và dự kiến hoàn thành vào tháng 12 năm 2025. Trong đó cầu mới.
Vượt sông Hương nối phường Kim Long và phường Kim Đúc của thành phố Huế. Đến nay dự án đã hoàn.
Thành các mố trụ đang tiến hành lắp vòm cầu, dự kiến đến tháng 8 năm 2024 lắp vòm cầu xong.
Đến tháng 12 năm 2024 có thể thông xe kỹ thuật nối hai bên bờ Bắc Nam. Tại công trường, đánh giá cao.
Nỗ lực của cơ quan, địa phương, các nhà thầu, trực tiếp là đội ngũ cán bộ, công nhân, người lao động.
Trên công trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các đơn vị tiếp tục nỗ lực thi công với tinh thần.
K, 4 kíp, ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, chỉ bàn làm, không bàn lùi, làm xuyên lễ, xuyên Tết, bảo đảm.
Tiến độ, chất lượng, kỹ, mỹ thuật, bảo đảm cảnh quan môi trường xanh, sạch, đẹp, trở thành một điểm.
Đến hấp dẫn, góp phần khai thác và phát triển kinh tế ban đêm của Thừa Thiên Huế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tới thăm động viên cán bộ, y bác sĩ và bệnh nhân đang.
Điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế, Thủ tướng đề nghị bệnh viện nỗ lực sớm hoàn thành công trình.
Bệnh viện Quốc tế Trung ương Huế 2 vừa được khởi công sáng nay, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao truyền thống, sự đóng góp tích cực của bệnh viện, nêu rõ vai trò.
Quan trọng của bệnh viện trong công tác chăm sóc sức khỏe cho cả vùng, tham gia tích cực trong công tác.
Phòng chống dịch COVID-19. Mong bệnh viện tiếp tục phát huy truyền thống lịch sử, tinh thần tự lực.
Tự cường, bằng trách nhiệm, tâm huyết, luôn ghi nhớ lời Bác Hồ dạy, thầy thuốc như mẹ hiền.
Thủ tướng đánh giá cao việc bệnh viện có chuyên môn ghép tạng, điều trị ung thư và.
Đề nghị Bộ Y tế tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo để bệnh viện tiếp tục phát huy các mặt mạnh.
Hoan nghênh cách quản trị của bệnh viện, tự chủ được và đầu tư trang thiết bị máy móc hiện đại.
Bảo đảm đời sống cho cán bộ, y bác sĩ. Chiều cùng ngày, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác.
Chính phủ đã dự khánh thành nhà máy điện rác Phú Sơn, xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 4, Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần.
Thứ 33 Việt Nam Expo 2024 do Bộ Công Thương tổ chức tại Hà Nội đã thu hút được sự quan tâm.
Đông đảo của các quốc gia và vùng lãnh thổ. Nổi bật trong số 16 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tham dự hội chợ năm nay, Ấn Độ hiện diện với tư cách là quốc gia khách mời danh dự do cơ quan.
Xúc tiến thương mại ITPO thuộc chính phủ Ấn Độ dẫn đoàn đã cho thấy sức hấp dẫn của thị trường Việt Nam và.
Tiềm năng xúc tiến thương mại giữa hai nước. Sự hiện diện của 14 gian hàng trong các lĩnh vực.
Đã đặt nền tảng cho các hoạt động hợp tác, giao lưu, học hỏi giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Ấn Độ và Việt Nam trong năm 2024 và những năm tiếp theo. Với các doanh nghiệp này, hội chợ thương
Mại quốc tế Việt Nam Expo 2024 chính là cơ hội quý báu để trao đổi, tìm kiếm cơ hội hợp tác sâu.
Rộng hơn với các doanh nghiệp Việt Nam. Việt Nam có một môi trường đầy tiềm năng, là nơi rất thích.
Hợp để chúng tôi có thể cùng hợp tác và phát triển. Chúng tôi mong muốn tiếp tục được là nhà cung cấp.
Cho thị trường Việt Nam và có thể kết nối nhiều hơn nữa với các doanh nghiệp Ấn Độ đến với thị.
Trường Việt Nam và ngược lại. Tổ chức xúc tiến thương mại Ấn Độ đã kết nối các tổ chức và doanh.
Nghiệp của Ấn Độ đến với nhiều quốc gia trên thế giới và Việt Nam là một thị trường đầy hấp dẫn đối với chúng.
Tôi. Thông qua hội chợ Expo lần này, chúng tôi tin tưởng sẽ có nhiều cơ hội hợp tác hơn nữa dành.
Cho các doanh nghiệp của hai nước. Ấn Độ và Việt Nam hiện nằm trong số những nền kinh tế tăng trưởng.
Nhanh nhất thế giới. Thương mại song phương giữa Ấn Độ và Việt Nam tăng trưởng ổn định trong những.
Năm qua và đạt mức 14,36 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023, khi Ấn Độ trở thành đối tác thương mại lớn thứ bảy.
Thị trường xuất khẩu lớn thứ 7 và thị trường nhập khẩu lớn thứ 10 của Việt Nam.
Chúng tôi đã, đang và sẽ đưa nhiều hơn nữa các doanh nghiệp của Ấn Độ đến với Việt Nam.
Tăng cường kết nối các doanh nghiệp của Việt Nam đến với thị trường Ấn Độ. Chính phủ Việt Nam và.
Ấn Độ cũng đang nỗ lực không ngừng để có thêm những chính sách rộng mở, tạo điều kiện thúc đẩy.
Hoạt động hợp tác và kinh doanh giữa hai nước, với mục tiêu hiện thực hóa các cơ hội kinh doanh.
Tiềm năng dựa vào thế mạnh của cả hai nền kinh tế.
Hiện các mặt hàng xuất khẩu chính của Ấn Độ sang Việt Nam gồm máy móc và thiết bị.
Linh kiện ô tô, dược phẩm, ngô, thủy hải sản, kim loại, nguyên liệu thức ăn chăn nuôi và hóa chất.
Trong khi đó, các mặt hàng nhập khẩu chính của Ấn Độ từ Việt Nam là đồ điện tử.
Điện thoại di động và linh kiện máy móc thiết bị, thép và kim loại.
Số liệu tổng hợp diễn biến thị trường trong 3 tháng đầu năm 2024 cho thấy.
Phân khúc căn hộ trung cư tại thành phố Hà Nội đang tạo sóng khi giá bán liên tục tăng.
Tuy nhiên, thời điểm này, các chuyên gia đưa ra nhiều thông tin khuyến nghị người mua nhà.
Cần phải cân nhắc trước khi tiến hành giao dịch.
Báo cáo thị trường bất động sản quý 1 năm 2024 của trang batdongsan.com.vn công bố ngày 3 tháng 4.
Cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý, trong đó giá bán căn hộ chung cư tại thành phố Hà Nội.
Đã tăng tiệm cận thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trung cư ở thủ đô có mức giá trung bình là 46 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi giá chung cư ở thành phố Hồ Chí Minh là 48 triệu đồng một mét vuông.
Lý giải nguyên nhân chủ yếu khiến giá trung cư tăng giá, các chuyên gia cho rằng do nguồn cung mới thấp.
Đặc biệt diễn biến hạn chế nguồn cung kéo dài tại cả thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trước diễn biến giá nhà trung cư đang đà tăng nhanh, các chuyên gia khuyến nghị người mua nhà.
Cần cân nhắc trước khi đưa ra các quyết định.
Thực tế sẽ không tránh khỏi việc người môi giới lợi dụng thời điểm giá nhà đang tăng.
Để dùng các chiêu trò đánh vào tâm lý khách hàng, đặc biệt tung ra thông tin ảo.
Gây nhiễu loạn giá bán.
Nhằm mục đích cuối cùng là ăn giá trên cao.
Khách hàng nên tìm hiểu kỹ từ nhiều phía, chủ động khảo sát và so sánh giá nhà.
Với các căn hộ tương tự ở cùng dự án, cùng khu vực, cùng phân khúc.
Nếu thấy mức tranh quá cao so với giá môi giới đưa ra.
Thì cần thận trọng kiểm chứng lại thông tin để trả giá chuẩn xác.
Từ diễn biến thực tế tăng giá nhà trung cư đang diễn ra.
Người mua nhà cần bình tĩnh đón chờ nhiều cơ hội đang ở phía trước.
Khi phân khúc nhà ở xã hội, nhà ở có mức giá hợp lý đang tích cực được tháo gỡ.
Về mặt pháp lý được nhiều chủ đầu tư quan tâm.
Hôm nay cùng với diễn biến giá vàng thế giới bật tăng trở lại mạnh mẽ.
Vàng nhẫn và vàng SJC trong nước vẫn tiếp tục đi lên.
Đáng chú ý là việc vàng nhẫn tiếp tục tăng mạnh.
Hôm nay ngày 6 tháng 4, giá vàng nhẫn bất ngờ quay đầu tăng hơn 1 triệu đồng một lượng.
Ở chiều bán ra.
Niêm yết đỉnh mới là 73,54 triệu đồng một lượng, vượt đỉnh lịch sử trên 72 triệu đồng một lượng.
Cùng chiều với giá vàng nhẫn trong phiên sáng nay, giá vàng SJC cũng tăng mạnh từ 300 đến 700 nghìn đồng một lượng.
Niêm yết giá vàng SJC ở mức 79,6 đến 82,02 triệu đồng một lượng.
Lần lượt ở chiều mua vào và bán ra, tăng 100.000 đồng một lượng so với chiều mua vào.
Và tăng 500.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua.
Giới chuyên gia nhận định nhu cầu phòng ngừa rủi ro giữ vai trò là động lực.
Tăng giá chính của giá vàng trong tuần này.
Bên cạnh đó, xu hướng mua vàng ròng của các ngân hàng trung ương từ năm 2022 đến nay.
Cũng góp phần đưa giá vàng lên những đỉnh cao mới.
Tính đến ngày 24 tháng 3 năm 2024, 100% cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã thực hiện hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Việc triển khai hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế khởi tạo sẽ góp phần tích cực.
Vào công cuộc chuyển đổi số, tăng thu ngân sách nhà nước.
Sau mỗi lần bán hàng, hệ thống tại cây xăng dầu ở cửa hàng Petrolimex số 1.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị sẽ tự động kết nối xuất hóa đơn điện tử cho khách có yêu cầu.
Việc thực hiện phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán hàng.
Bông cụ thể thì tất cả các điểm mà bán hàng của Petrolimex và Petrolimex cửa hàng 01 nói riêng.
Đều thực hiện thuần thục và thực hiện tốt.
Công ty xăng dầu Quảng Trị đã tích cực nâng cấp trang thiết bị, đường truyền Internet.
Tổ chức đào tạo.
Toàn thể người lao động về giải pháp phát hành hóa đơn ngay sau từng lần bán hàng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, công ty đã chính thức lập hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Để minh bạch trong công tác kinh doanh thì nên kiểm tra kiểm soát các đơn vị.
Để các đơn vị kinh doanh xăng dầu đều phải xuất hóa đơn điện tử sau một lần bán hàng.
Thứ hai là kiến nghị với cơ quan chức năng để sau xuất hóa đơn có thêm số xe trên hóa đơn.
Để giúp cho công tác quản lý được minh bạch hơn trong công tác kê khai nộp thuế.
Cục Thuế Quảng Trị đã tuyên truyền, hướng dẫn xử lý các vướng mắc phát sinh.
Đối với các doanh nghiệp, cửa hàng bán lẻ, kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Hiện, toàn bộ 110 cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Đã triển khai thành công hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Chúng tôi tổ chức giao nhiệm vụ cụ thể cho các cái phòng, chi cục.
Trên địa bàn quản lý trực tiếp các cái doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Và trách nhiệm cụ thể của từng cán bộ thuế trong việc tuyên truyền.

Trong thời gian tới, Cục Thuế Quảng Trị sẽ thành lập tổ thường trực.
Triển khai phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Để tăng cường năng lực giám sát, kịp thời hướng dẫn, hỗ trợ người nộp thuế.
Xử lý các vướng mắc trong quá trình triển khai.
Trong những năm gần đây, ngành công nghiệp mía đường Việt Nam đã chứng kiến.
Những bước tiến vượt bậc, đặc biệt là từ sự đổi mới và áp dụng công nghệ tiên tiến.
Trong sản xuất. Tại Gia Lai, nhà máy đường An Khê đã đi tiên phong.
Cho việc áp dụng mô hình đầu tư xây dựng cánh đồng mía mẫu lớn.
Có phần nâng cao giá trị cây mía, không chỉ về mặt kinh tế.
Mà còn cải thiện đời sống của người dân.
Thay vì manh mún tự phát như trước, thời gian gần đây, cánh đồng mía.
Rộng 150 hectare đã được hình thành nhờ phương thức hợp tác, liên kết.
Giữa người nông dân Ba Na, huyện Ca Bang với nhà máy chế biến mía đường.
Điều này đã tạo sự thay đổi lớn khi năng suất mía tăng cao.
Đạt trung bình trên 110 tấn mỗi hecta và chất lượng đường được đảm bảo.
Gia đình mình trồng 3 hecta mía, năm nay mía được mùa, thu chắc trên 200 tấn.
Lãi trên 15 triệu. Từ khi tham gia cánh đồng lớn, được nhà máy hỗ trợ nhiều.
Nên vừa nhàn công, lại lợi nhuận cao hơn trước nhiều.
Hiện, vùng nguyên liệu mía phía đông tỉnh Gia Lai đã có trên 3.000 hecta.
Nhà máy đường An Khê đã hỗ trợ kỹ thuật, cung cấp giống mía chất lượng cao.
Và bao tiêu mía với giá cả hợp lý. Đồng thời, ứng dụng công nghệ vào khâu thu hoạch.
Giúp giảm thiểu tổn thất và nâng cao hiệu quả kinh tế.
Song song với đó là nâng cao công suất ép từ 15.000 lên 18.000 tấn mía mỗi ngày.
Để đáp ứng sản lượng thu hoạch mía ngày càng tăng của người dân.
Của ngành mía đường Việt Nam, hướng đến mục tiêu nâng cao vị thế trên thị trường quốc tế. Chuyển sang một số thông tin văn hóa nghệ thuật.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam tổ chức họp báo.
Thông tin về sự kiện chương trình Về nguồn qua miền Tây Bắc về với Điện Biên.
Trong tháng 4 của đoàn đại biểu đại diện cho các hội trong Liên hiệp.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chuyến hành hương qua miền Tây Bắc về với Điện Biên gồm hơn 70 đại biểu.
Đại diện cho các hội trong Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Với một hành trình nhiều ý nghĩa.
Chương trình diễn ra trong 7 ngày từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 21 tháng
Trải qua chặng đường bộ 474 km, lễ xuất quân của đoàn tại trụ sở Liên hiệp.
Đi qua các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và điểm đến cuối cùng là thành phố Điện Biên Phủ.
Ở mỗi địa điểm dừng chân, đoàn sẽ tổ chức các chương trình giao lưu.
Tọa đàm, hội thảo khoa học với nhiều nội dung gắn với chủ đề chiến thắng Điện Biên Phủ.
Với sự tham gia của nhiều văn nghệ sĩ, nhiều học giả nổi tiếng trong nước.
Chương trình kỳ vọng đẩy mạnh hơn nữa đợt sinh hoạt chính trị nghệ thuật cao điểm.
Của giới văn học nghệ thuật trong cả nước hướng về Điện Biên.
Là cơ hội giúp các văn nghệ sĩ hôm nay khơi nguồn cảm hứng sáng tạo.
Tiếp tục có những thành quả mới đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp chấn hưng văn hóa.
Xây dựng con người Việt Nam trong thời đại mới.
Suốt nhiều năm qua, chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm
Đã trở thành chất liệu.
là nguồn cảm hứng để tạo nên nhiều tác phẩm nghệ thuật có giá trị.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiều ngày 6 tháng 4 tại Hà Nội, sân khấu Lệ Ngọc đã khởi dựng vở kịch.
Mệnh lệnh từ trái tim.
Vở kịch là bản anh hùng ca về quá trình đấu tranh của dân quân và dân ta.
Làm nên một chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim với nội dung nhấn mạnh đến quyết định.
Của Đại tướng Võ Nguyên Giáp về chiến lược chuyển từ.
Đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc thắng chắc.
Qua đó cũng đã làm nổi bật được vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tầm nhìn chiến lược đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ. Chúng tôi nghĩ.
Phải có trách nhiệm với một cái chiến thắng hào hùng của dân tộc. Thì sân khấu Lệ Ngọc cũng muốn đóng góp một cái tiếng nói của mình vào cái bản hùng ca đó để kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ. Vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim được dàn dựng dựa theo kịch bản.
Của tác giả Nguyễn Thanh Bình do nghệ sĩ nhân dân Hoàng Lâm.
Tùng làm đạo diễn.
Vở diễn phản ánh hiện thực chiến đấu trong chiến thắng Điện Biên Phủ.
Khắc họa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vở kịch được dự kiến sẽ ra mắt vào đúng dịp kỷ niệm.
Tròn 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sáng nay tại Hà Nội, cuốn Ả Đào, một khảo cứu về lịch sử.
Và hệ âm luật của nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền.
Đã chính thức ra mắt công chúng sau 9 năm.
Sự kiện do Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Phối hợp cùng với công ty Omega Plus Book tổ chức.
Lâu nay khi nói đến ả đào, người ta thường nghĩ đến.
Những thú vui hưởng lạc đầu thế kỷ 20.
Sang nửa sau thế kỷ 20, khi lịch sử sang trang.
Cuộc chơi nghệ thuật nghìn năm tuổi cũng dần chấm dứt.
Chỉ sau khi được UNESCO công nhận danh hiệu di sản thế giới.
Ả Đào mới được biết đến nhiều hơn.
Tuy nhiên, hệ thống tư liệu của Ả Đào là một thực trạng tồn đọng.
Khiến những người yêu mến muốn tìm hiểu, học hỏi.
Cũng không biết đâu là đúng là sai.
Là hay hay là dở.
Do đó trong cuốn Ả Đào, một khảo sát về lịch sử và hệ âm luật.
Nhà nghiên cứu âm nhạc Bùi Trọng Hiền đã chọn cách đi sâu.
Vào các khía cạnh lịch sử, không gian văn hóa.
Và hệ âm luật của chính loại hình nghệ thuật cổ truyền này.
Trong khuôn khổ buổi ra mắt sách, nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền.
Và nhạc sĩ Đặng Hoành Loan đã có những câu chuyện thú vị.
Cảm động về tiến trình phát triển, hưng thịnh.
Mai một, biến mất rồi phục hồi của một thể loại âm nhạc cổ xưa của người Việt.
Và những góc nhìn mới về công cuộc bảo tồn.
Gìn giữ và phát triển các loại hình âm nhạc truyền thống.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức lễ khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam.
Lần thứ ba năm 2024 với thông điệp.
Sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn.
Tặng sách hay, mua sách thật, sách hay, mắt đọc tai nghe.
Cùng với nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam.
Diễn ra từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam năm 2024 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Có gần 40 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tham gia đồng hành và tài trợ.
Ngoài giới thiệu, trưng bày nhiều thể loại sách và các sản phẩm liên quan.
Còn diễn ra một số hoạt động sôi nổi, bổ ích, thiết thực như.
Thư viện lưu động và hoạt động trải nghiệm cùng sách.
Quyên góp sách tặng trẻ em nghèo, hỗ trợ các thư viện vùng sâu, vùng xa.
Biên giới, hải đảo và các đối tượng bảo trợ xã hội.
Chuỗi hoạt động được kỳ vọng sẽ lan tỏa tình yêu sách đến với mọi tầng lớp nhân dân.
Tạo sự gắn kết ngày càng chặt chẽ hơn giữa sách và người đọc.
Hướng tới xây dựng và phát triển văn hóa đọc trong đời sống cộng đồng.
Triển lãm cưới Wedding Gallery với chủ đề Love Duo.
Những câu chuyện tình yêu vừa diễn ra tại tp hcm.
Thu hút hơn 1.000 lượt khách tới thưởng lãm.
Triển lãm hội tụ rất nhiều điểm độc đáo, hấp dẫn khách tham quan.
Đặc biệt là có nhiều người bày tỏ sự yêu thích đối với các mẫu trang phục cưới truyền thống của Việt Nam.
Văn hóa truyền thống của người Việt Nam luôn coi trọng việc hôn lễ và coi đó là hỷ sự lớn của cuộc đời.
Vì thế, trang phục cưới của người Việt trong ngày trọng đại thường rất được quan tâm.
Không chỉ dừng lại ở tiêu chí đẹp, trang phục cưới còn phải phù hợp với thời đại.
Và tôn vinh giá trị văn hóa truyền thống.
Triển lãm cưới với chủ đề Những câu chuyện tình yêu được tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã mang đến cho người thưởng lãm những bộ sưu tập trang phục cưới đặc sắc.
Ấn tượng khi mang dấu ấn thời trang đương đại trên nền tảng di sản văn hóa phi vật thể.
Đến với triển lãm, người thưởng lãm có thể kết nối trực tiếp với hơn 20 thương hiệu nổi tiếng.
Hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ cưới và cùng lên kế hoạch cho ngày trọng đại của mình trong tương lai.
Đây là hoạt động thú vị được nhiều người tham gia trải nghiệm.